Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Qua 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 40, Lâm Đồng đã có trên 220.000 lượt hộ nghèo.
Hộ cận nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn với doanh số cho vay trên 5 tỷ đồng.
Giúp cho gần 11 hộ thoát nghèo, tạo việc làm và tăng thêm việc làm cho hàng nghìn lao động.
Xây dựng trên 119 công trình nước sạch và nhà vệ sinh hợp chuẩn tại vùng nông thôn.
Góp phần cải tạo môi trường sống.
Bên cạnh đó, thông qua các chương trình tín dụng chính sách xã hội được bổ sung qua các năm.
Đa dạng đối tượng thụ hưởng đã góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống cho người dân trên địa bàn tỉnh.